Sáng nay 8 tháng 1 tại Hà Nội, Kiểm toán Nhà nước tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao và biểu dương những kết quả.
Thành tích của kiểm toán nhà nước đã đạt được, đồng thời đề nghị kiểm toán nhà nước tập trung kiểm toán.
Quyết toán ngân sách nhà nước năm 2019 và các nội dung phục vụ cho đánh giá 5 năm.
thực hiện kế hoạch tài chính năm năm quốc gia và kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Đề nghị toàn ngành và từng kiểm toán viên nhà nước luôn nêu cao tinh thần đoàn kết, đồng tâm hiệp lực.
Trách nhiệm, trung thực, bảo đảm nguyên tắc, hoạt động độc lập và chỉ tuân theo pháp luật.
Chủ tịch Quốc hội cũng mong Kiểm toán Nhà nước phải làm tốt hơn nữa trách nhiệm của cơ quan kiểm tra tài chính công.
Theo tinh thần công minh, chính trực, nghệ tình, tâm sáng.
năm hai nghìn mười chín kiểm toán nhà nước đã xử lý tài chính gần bảy mươi ba tỷ đồng
Trong hoạt động kiểm toán, cũng như suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự chuyển biến, tự chuyển hóa trong nội bộ. Năm 2019, Kiểm toán Nhà nước đã xử lý tài chính gần
Trong đó kiến nghị tăng thu ngân sách nhà nước là 10.276 tỷ đồng, giảm chi ngân sách nhà nước là 16.829 tỷ đồng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng huân chương lao động.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và xây dựng Tổ quốc.